Vừa bơm nước chống hạn để gieo xạ lúa hè thu muộn, thế nhưng ở nhiều chân ruộng thì nông dân tỉnh Phú Yên lại phải bơm nước chống úng chỉ vì một trận mưa rông lớn giữa mùa hè nắng gắt.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Phú Yên.
Cách đây vài ngày, 2.500 m hai ruộng của gia đình ông Dương Khanh phải dùng máy bơm để bơm nước vào gieo xạ lúa hè thu, muộn hơn so với các chân ruộng khác.
Thế nhưng chỉ trong một trận mưa rông đột ngột tối ngày 1 tháng 7 đã nhấn chìm toàn bộ ruộng lúa.
Sáng sớm ngày 2 tháng 7, ông Khanh lại phải ra đồng cấp tốc bơm hút nước chống úng với hy vọng cứu được 50% diện tích lúa vừa gieo xạ.
Lý do là xạ muộn là do hợp tác xã nó điều máy không có kịp, bơm không kịp, cho nên đồng này xạ hơi muộn tí.
Do bơm ra thì do cây mưa chiều qua, cho nên là giờ bà con phải tranh thủ bơm ra, không thì nó phải hư lúa.
không chỉ ở huyện
Huyện Phú Hòa mà nhiều cánh đồng lúa khác ở các huyện đồng bằng của tỉnh Phú Yên cũng chịu cảnh tương tự.
Có chân ruộng ngập sâu, bị trôi hết lúa giống, nguy cơ phải xin mạ ở đồng khác để cấy vì không còn kịp thời gian để xả lại.
Giờ đi hay xả là lấy nước vo là do thiếu nước ấy, phải lấy nước.
Và đây cũng qua là do cây mưa giông nó to quá giờ nó phải ngập.
Nếu mà mưa liên tiếp 3 ngày là.

nó đúng không
Nhảy nhảy.
Lần vậy lần là mấy đám thấp đây là bị ngập hết. Nếu ngập thì phải có gieo sạ lại. Được không đâu. Ví dụ như đám nào là nó hư không phải là phải đâu đi xin bạ cái.
Chứ còn đi làm sao xạ lại nữa.
Trong khi đó, hơn một tuần qua tại các huyện miền núi của tỉnh Phú Yên trời nắng gắt, nhiều cánh đồng trên cao kiệt nước, khô hạn.
Nông dân phải dùng máy bơm tưới ngày đêm từ các kênh mương thủy lợi, sông suối, ao hồ để cầm cự cứu lúa, chờ mưa.
Theo người dân địa phương, trong những ngày tới, nếu trời liên tục có mưa lớn, các cánh đồng trũng đang bị ngập nước sẽ phải bỏ ruộng vì không còn kịp thời vụ lúa hè thu.